Tại Quảng Ngãi hiện đã ghi nhận 4 ổ dịch tả lợn châu Phi. Hiện nay công tác khoanh vùng.
Bao vây, khống chế ngăn chặn không cho căn bệnh này lây lan đang được các địa phương tập trung triển khai.
Ổ dịch tại xã Đức Hòa, huyện Mộ Đức là ổ dịch mới nhất và là ổ dịch thứ tư được ghi nhận trên địa bàn tỉnh.
Ổ dịch này được phát hiện trên đàn lợn của 4 hộ chăn nuôi với hơn 130 con lợn bị tiêu hủy. Sau khi tiến hành tiêu hủy.
Theo quy định, cơ quan thú y đã khoanh vùng, phun thuốc và giải vôi bột tiêu độc, khử trùng môi trường.
Chung quanh ổ dịch nhằm khống chế dập tắt ổ dịch. Chúng tôi đã mua vôi thêm về rửa xung quanh chuồng và bên cạnh đó là thú y đó.
Đến thời điểm này, tỉnh Quảng Ngãi ghi nhận 4 ổ dịch.
Hơn 300 con lợn nhiễm dịch đã được tiêu hủy. Trước nguy cơ lây lan, tỉnh Quảng Ngãi đã tiến hành.
Phun hóa chất tiêu độc khử trùng tại điểm dịch và vùng phụ cận.
Địa phương cũng phát đi cảnh báo về nguy cơ lây lan, đồng thời hướng dẫn người chăn nuôi cách nhận biết.
Dấu hiệu lợn bệnh, vệ sinh chuồng trại đúng cách, tuân thủ đúng khuyến cáo của ngành chức năng về chăm sóc lợn. Được cảnh báo và tăng cường công tác trách nhiệm của các ngành các cấp và các xã thị trấn ở trong cái hoạt động kiểm soát dịch bệnh. Thì từ ngày 8 tháng 6 đến giờ thì có ổ dịch đầu tiên thì đến.
Tất cả các cái ổ dịch trên tình hình chăn nuôi và dịch bệnh địa bàn huyện tức là chưa phát hiện thêm ca mới nào. Thực hiện chỉ đạo của Trung ương về các biện pháp cấp bách phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Ngành thú y của tỉnh Quảng Ngãi cũng đang phối hợp chặt chẽ với chính quyền cơ sở.
Tiến hành đồng bộ nhiều giải pháp nhằm hạn chế thấp nhất nguy cơ lây lan.
Bảo vệ đàn lợn, tránh thiệt hại cho người chăn nuôi.